Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Trung Thành.
Về hành vi tham ô tài sản, tổng số tiền bị đối tượng chiếm đoạt lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Kết quả điều tra bước đầu từ năm 2017 đến tháng 4 năm 2020.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao là kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn Pinmico Việt Nam.
Thuộc cụm công nghiệp Thanh Bình, xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng đã lập khống nội dung ủy nhiệm chi, rút nhiều lần số tiền trên 200 tỷ đồng của công ty rồi chiếm đoạt.
Đối tượng bị tạm giam với thời gian là 4 tháng để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một phụ nữ trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội vừa trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Qua hình thức gọi điện mạo danh cơ quan chức năng.
Chỉ qua vài cuộc điện thoại, người phụ nữ này đã dễ dàng làm theo yêu cầu của các đối tượng.
Và chuyển cho bọn chúng gần 7 tỷ đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng không mới nhưng vẫn có nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Trước thực trạng này, Bộ Công an vừa tiếp tục đưa ra những cảnh báo.
Tình trạng mạo danh cơ quan chức năng gọi điện lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vâng, đây mới chỉ là một phần số bộ hồ sơ mà Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đang thụ lý.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức là gọi điện thoại lừa đảo các nạn nhân.
Và trong số này thì nạn nhân ít thì cũng bị sập bẫy vài chục triệu đồng.
Và gần đây nhất thì có nạn nhân sập bẫy số tiền lên tới gần 7 tỷ đồng.
Điều này cho thấy là diễn biến tình hình tội phạm này hiện nay vẫn rất phức tạp.
Và một số người dân thì vẫn còn nhẹ dạ cả tin.

Nhiều mối quan hệ với cả cũng không quan hệ với ai.

điều này cho thấy diễn biến tội phạm này hiện nay vẫn rất phức tạp

Trước khi mà điều tra ra thì.
điều này cho thấy diễn biến tội phạm này hiện nay vẫn rất phức tạp

Thì cơ quan công an hôm nay đã tiếp nhận cái đơn trình báo của chị, sẽ tiến hành giải quyết theo đúng thẩm quyền.
Theo Bộ Công an, Công an 63 tỉnh, thành phố trong cả nước đã tiếp nhận 776 vụ với số tiền bị lừa đảo lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Đặc biệt, nổi lên là phương thức thủ đoạn lừa đảo giả danh, mạo danh công an, viện kiểm sát, thanh tra, tòa án, bưu điện để chiếm đoạt tài sản gia tăng mạnh.
Chiếm tỷ lệ trên 65% số vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với cái thủ đoạn này thì ban đầu là các đối tượng muốn tiếp cận với cả các nạn nhân thì là thường là giả danh như là nhân viên bưu điện.
Nhân viên ngân hàng liên hệ với cả nạn nhân là nói rằng nạn nhân là đang nợ một cái khoản tiền nào đó của bưu điện hoặc là ngân hàng.
Sau đó chúng dẫn dắt cho nạn nhân là tiếp cận với cả nói chuyện với cơ quan điều tra hoặc viện kiểm sát.
Sau đó yêu cầu nạn nhân là cung cấp những thông tin liên quan đến bản thân mình và cái tài khoản ngân hàng.
Sau đó thì chúng cho một là cho cái tài khoản ngân hàng có sẵn.
Thứ hai nữa là chúng có thể là yêu cầu nạn nhân là mở một cái tài khoản ngân hàng mới.
Sau đó chuyển tiền vào cái số tài khoản đó và nhanh chóng để chúng có thể chiếm đoạt.
Theo cơ quan công an, đặc điểm dễ dàng nhận biết đối tượng lừa đảo qua điện thoại là các đối tượng tự xưng là cán bộ công an.
Tòa án, viện kiểm sát, ngân hàng, bưu điện và yêu cầu bị hại không được kể câu chuyện đang bị điều tra, vừa trao đổi cho bất kỳ ai.
Do đó, người dân cần nêu.
Cao cảnh giác khi nhận các cuộc điện thoại có dấu hiệu nêu trên.
Người dân cần bình tĩnh, không lo sợ, nhanh chóng liên hệ với người thân, bạn bè để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
hoặc gọi ngay đến đường dây nóng của cục cảnh sát hình sự sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn tám nghìn năm trăm sáu mươi
9 234 8560. Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Tòa án Nhân dân huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình mở phiên sơ thẩm công khai.
Xét xử các bị cáo ở xã Hóa Hợp về tội xúc phạm quốc kỳ.
Các bị cáo gồm Đinh Sơn Bài, Đinh Quốc Cường và Đinh Thanh Hải.
Theo cáo trạng vào lúc h 30 phút ngày 10 tháng 8, sau khi nhậu xong.
Ba đối tượng mang theo dao dựa đi dọc tuyến đường Hồ Chí Minh.
Từ xã Hóa Hợp đến xã Trung Hóa, huyện Minh Hóa.
Trong lúc chạy xe thấy bên lề đường có cắm nhiều quốc kỳ, đảng kỳ.
Các đối tượng đã chạy xe máy sát lề đường, chặt các cột cờ.
Tổng cộng các đối tượng đã chặt 34 cột cờ trên địa bàn hai xã Hóa Hợp và Hóa Thanh.
Hải sau đó bỏ đi Hà Tĩnh chơi và đến ngày 19 tháng 8.
Thì ra cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Minh Hóa trình bày sự việc.
Qua quá trình điều tra, ba bị cáo đã bồi thường đầy đủ 34 lá cờ.
Cho Ủy ban nhân dân xã Hóa Hợp và Ủy ban nhân dân xã Hóa Thanh.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Đinh Sơn Bài 9 tháng tù, Đinh Thanh Hải 6 tháng tù.
Và Đinh Quốc Cường 6 tháng tù cho hưởng án treo.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và một số phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Và công an phường Thống Nhất đã bắt giữ hơn 59 đối tượng.
Để điều tra về hành vi phá hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Điều tra ban đầu, nguyên nhân dẫn đến hai băng nhóm tham gia hỗn chiến là trước đó.
Tại khu đất này xảy ra tranh giành giữa hai bên được xem là chủ đất.
Gồm bà Mai Thị Hồng và chồng là Nguyễn Thành Hưng với bà Nguyễn Thị Soi.
Thực chất đứng sau bà Soi là một đối tượng tên đen chưa rõ lai lịch.
Để giành lại đất, bà Hồng thuê Lâm Thanh Sang quê Sóc Trăng và một số đối tượng.
Đến khu đất trên trồng cây và giữ đất.
Nhưng thực chất là để Sang cùng các đối tượng đến khu đất đối kháng lại nhóm của Đen.
Vào trưa ngày 29 tháng 9, Sang gọi thêm gần 40 đối tượng từ phường Tam Phước.
Thành phố Biên Hòa mang theo hung khí đến khu đất trên uy hiếp các đối tượng.
Trong ba phòng trọ của nhóm đen rồi phá rỡ ba phòng trọ trên.
Để tranh giành lại đất và không cho các đối tượng của Sang phá nhà.
Nhóm đen đã huy động thêm hàng chục đối tượng.
Mang theo hung khí tới hỗn chiến với nhóm của Sang.
Khi cả hai nhóm đang tiến vào khu đất nói trên để hỗn chiến.
Thì bị lực lượng công an vây bắt và khống chế tại chỗ.
Truy bắt tổng cộng 59 đối tượng, thu giữ 35 hung khí tự chế, 4 búa tạ và một máy hàn.
Trong hai ngày 28 và 29 tháng 9, Công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Phát hiện và tạm giam hai đối tượng có hành vi mua bán sản xuất đạn trì.
Súng hơi và tàng trữ súng tự chế.
Trưa ngày 28 tháng 9 tại khu vực cổng chợ Nong Bua.
Tổ công tác kiểm tra hành chính đối tượng Tiêu Tiến Toàn, chú phường Nong Bua.
Thành phố Điện Biên Phủ, phát hiện trong cốp xe máy có 1 kg đạn trì.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã sản xuất đạn trì tại nhà.
Và mang đi giao bán cho một số người có nhu cầu sử dụng.
Tiếp đó vào sáng ngày 29 tháng 9 tại khu vực tổ 2 phường Him Lam.
Thành phố Điện Biên Phủ. Quá trình tổ công tác công an thành phố Điện Biên Phủ.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, phát hiện đối tượng Sùng A Súa.
Chú huyện Điện Biên Đông, mang theo hai nòng của khẩu súng hơi.
Xúa khai nhận thường xuyên lên mạng tìm hiểu các video hướng dẫn.
Và mua các bộ phận linh kiện được giao bán trên mạng.
Mua về lắp ráp thành khẩu súng hoàn chỉnh để sử dụng.
Và ngày hôm nay, Công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Phước Lộc, chú xã Thành Lợi.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phùng Hải Triều, chú xã Thành Trung.
Cùng huyện Bình Tân để điều tra về hành vi đánh bạc.
Vào trưa ngày 1 tháng 9, lực lượng công an đã bắt quả tang Lộc.
Và nhiều đối tượng khác đang đá gà ăn tiền tại xã Tân Bình, huyện Bình Tân.
Qua kiểm tra điện thoại của Lộc, lực lượng công an phát hiện có nhiều tin nhắn.
Mua bán số đề, trong đó có người mua là Triều.
Làm việc tại cơ quan công an, Lộc khai nhận bắt đầu bán số đề.
Được khoảng 8 tháng nay, chủ yếu bán cho các con bạc.
Tại thị xã Bình Minh và huyện Bình Tân với tổng số tiền đánh bạc hơn 250 triệu đồng.
Trong đó Triều đã tham gia đánh bạc với số tiền hơn 25 triệu đồng.
Công an huyện Bình Tân đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Sung, sinh năm một nghìn.
với đối tượng lý xuân sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi hộ khẩu thường trú tại ấp an hòa hai
Xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi trái, dái tai Phật.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Đối tượng Thạch Văn Hảo, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại ấp Trương Hiền.
Xã Thạnh Trị, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Thạch Hoàng Xuân, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại 684/11/7.
Tôn Đức Thắng, khóm 3, phường 5, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.